Và có thể nhiều người biết đến hơn. Đây là một chương trình giống như là hành động nhỏ mà ý nghĩa lớn. Và nó có tuy là mỗi người góp một chút rất là nhỏ thôi nhưng mà có thể giúp được nhiều người. Với ý nghĩa nhân văn, cốc trà đá vì cộng đồng đã tạo được bản sắc riêng.
Trở thành một nét văn hóa của sinh viên Bách Khoa.
Đồng thời lan tỏa và nhận được sự ủng hộ, đồng hành cùng bao thế hệ sinh viên Bách khoa nói riêng.
Và những bạn trẻ, thầy cô của các trường đại học quanh khu vực nói chung. Vâng, hình ảnh.
Của các bạn sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội cùng với những hành động đẹp và nhân văn vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào 0 giờ này ngày mai.